Cũng trong sáng nay, nhiều địa phương ở ven biển, vùng thấp trũng tại khu vực miền Trung đã chủ động di chuyển các hộ dân đến nơi tránh trú an toàn.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đang khẩn cấp triển khai các phương án phòng chống bão số 5 đang tiến vào đất liền.
Một trong những nội dung trọng tâm là di rời người dân ở vùng thấp trũng, vùng sạt lở ven biển, ven sông suối đến nơi an toàn, gắn liền với công tác phòng chống dịch bệnh.
Để ứng phó với mưa bão, các công trình thi công dọc theo bờ biển của tỉnh Thừa Thiên Huế đã tạm thời ngưng hoạt động.
Hầu hết tàu cá đã tập kết ở các khu neo đậu tránh chú bão.
Công tác đảm bảo an toàn hồ đập, các công trình thủy điện, thủy lợi cũng được tỉnh chú trọng.
Do ảnh hưởng của bão số 5, từ tối ngày mười tháng 9, tại huyện đảo Lý Sơn đã có mưa rất to và gió giật mạnh.
Tính đến thời điểm này, Quảng Ngãi đã kêu gọi hơn 1.700 tàu thuyền vào khu neo đậu.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục hỗ trợ ngư dân di chuyển và gia cố lồng bè đến nơi an toàn.
Ngoài ra, để thực hiện tốt công tác chống bão và chống dịch, tàu thuyền trở về tránh bão có liên quan đến yếu tố dịch tễ đã được sắp xếp tại một khu vực riêng biệt.
Tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu huyện Lý Sơn, Bình Sơn không để người dân ra khỏi nhà, nơi cư trú kể từ 12 giờ ngày 11 tháng 9 cho đến khi hết gió mạnh dưới cấp 6.
Tỉnh Quảng Trị đã lên phương án di rời dân tránh bão số 5.
Hiện nay tất cả 2.312 tàu thuyền của tỉnh Quảng Trị đều đã nhận được thông tin và hướng đi của bão để chủ động phòng tránh.
Ngoài ra tỉnh cũng đã kêu gọi 63 tàu thuyền với 417 thuyền viên của tỉnh, thành phố khác vào neo đậu tránh chú bão.
Nhưng phải đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi từ 19 h ngày 10 tháng 9, học sinh nghỉ học và tạm dừng thi công các công trình từ ngày 12 tháng 9.
Các địa phương đang khẩn trương hỗ trợ bà con nông dân thu hoạch hơn 4.000 hecta lúa hẻ thu còn lại để tránh thiệt hại do bão.
Chuẩn bị lực lượng phương tiện để sẵn sàng ứng cứu, đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 khi di rời dân tránh bão.